Còn tại Hải Phòng, Công an quận Lê Trân đang khẩn trương điều tra và truy bắt nhóm côn đồ mang dao kiếm vào tận bệnh viện hành hung đã khiến cho một người bị thương.
Ngày 16 tháng 6, anh Nguyễn Văn Hiệu, trú tại quận Lê Trân, đi ô tô đón mẹ từ Hải Dương về bệnh viện Mắt Hải Phòng để khám bệnh.
Khi đi đến khu vực đường Máng Nước, huyện An Dương, Hải Phòng thì bất ngờ có bốn đối tượng bịt kín mặt, mặc đồng phục, di chuyển trên hai xe máy áp sát.
Do va chạm nhẹ nên anh Hiệu không dừng lại mà vượt xe lên đi trước.
Khi tới bệnh viện mắt Hải Phòng, anh Hiệu dừng xe vào cổng thì bất ngờ có bốn đối tượng lao vào cầm dao chém tới tấp khiến anh Hiệu bị thương nặng.
Hiện công an quận Lê Trân đang truy bắt nhóm côn đồ để làm điều tra và làm rõ vụ việc.